hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xô đẩy, nắm cổ áo, giật bảng tên và đấm nhiều cái vào mặt một chiến sĩ đang làm nhiệm vụ. Nhóm đối tượng sau đó bị lực lượng công an khống chế, đưa về trụ sở làm việc. Tại.
Qua test nhanh, hầu hết nhóm đối tượng đều dương tính với chất ma túy và có nồng độ cồn vượt quy định.
Riêng Cao, Thiên, Trương và Phương dương tính với ma túy.
Ngoài ba đối tượng trên bị khởi tố, cơ quan điều tra còn lập hồ sơ đưa vào cơ sở chữa bệnh bắt buộc với Phương, Cao và Hải cho gia đình bảo lãnh chờ điều tra làm rõ.
Còn tại Quảng Bình, Công an tỉnh vừa tổ chức phá chuyên án đấu tranh với các đối tượng cho vay lãi nặng.
Trên địa bàn thành phố Đồng Hới, khám xét tại nhiều cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, chỗ ở, chỗ làm việc của các đối tượng đã thu giữ nhiều tài liệu, đồ vật liên quan để hoạt động cho vay lãi nặng.
Đồng loạt tại các điểm trên địa bàn, lực lượng công an đã tiến hành khám xét hai cơ sở kinh doanh dịch vụ cầm đồ, khám xét nơi ở, nơi làm việc của 7 đối tượng liên quan.
Qua khám xét đã thu giữ nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hoạt động vay lãi nặng, tiến hành triệu tập đấu tranh 11 đối tượng có liên quan.
Chứng minh làm rõ một đối tượng tên là Nguyễn Xuân Thủy, sinh năm 1983, trú tại phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, có hành vi cho vay lãi nặng.
Phòng Cảnh sát Hình sự đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp, thi hành tạm giữ người đối với Nguyễn Xuân Thủy.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an đang phối hợp điều tra mở rộng với những đối tượng liên quan khác trong chuyên án để xử lý nghiêm trước pháp luật.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Bạc Liêu tổ chức phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền gần 18 tỷ đồng xảy ra ở nhiều địa phương trên cả nước.
Theo cáo trạng, trong thời gian từ năm 2014 đến năm 2018, các đối tượng Đặng Văn Hà, Đặng Chí Tâm, Đặng Văn Em, Trần Văn Nhật, Lưu Dầu Em, Lê Văn Danh, Trần Văn Linh, Lê Văn Đương, Trần Chí Hướng, Huỳnh Tấn Đạt, Nguyễn Văn Có, Nguyễn Quốc Kiệt.
Lê Văn Ngoãn và Đặng Thị Hồng Hà đã tự xưng là nhân viên, lãnh đạo của công ty xổ số miền Bắc, gọi điện thoại cho nhiều người đề nghị hợp tác để đánh sập các thầu đề, lấy tiền gây quỹ từ thiện.
Với thủ đoạn này, nhóm đối tượng đã thực hiện thành công 20 vụ lừa đảo, chiếm đoạt số tiền gần 18 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa sẽ diễn ra trong 2 ngày 19 và 20 tháng 6. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật kết quả phiên tòa trong những bản tin tiếp theo.
Liên quan đến vụ phá.
Rừng nghiêm trọng xảy ra tại xã Vũ Muộn và Sĩ Bình, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn.
Công an huyện Bạch Thông đã khởi tố, bắt tạm giam 3 đối tượng gồm Bàn Phúc Hùng, Bàn Phúc Toàn, Bàn Phúc Tiến cùng chú tại xã Vũ Muộn về các hành vi vi phạm các quy định về khai thác, bảo vệ rừng.
Theo kết quả điều tra, từ tháng 1 đến tháng 6 năm 2019, Hùng, Toàn, Tiến và 10 người khác đã chặt hạ 41 cây gỗ nghiến có khối lượng gần 100 mét khối tại tiểu khu 365.
Thuộc xã Sĩ Bình và tiểu khu 354 thuộc xã Vũ Muộn. Đây là khu rừng phòng hộ, trạng thái rừng tự nhiên núi đá.
Ngày 4 tháng 6, Công an huyện Bạch Thông phối hợp với Công an xã, trạm Kiểm lâm Vũ Muộn phát hiện và bắt quả tang Dương Văn Tuệ vận chuyển gỗ từ Đâng Bun ra trung tâm xã Vũ Muộn.
Khi bị phát hiện, Tuệ đã quay đầu bỏ chạy, hòng tẩu tán tang vật nhưng không thoát khỏi vòng vây. 13 thanh gỗ và chiếc xe ô tô là phương tiện vận chuyển đã bị tạm giữ.
Trong vụ việc này, 13 người liên quan đến vụ án đều là anh em họ hàng trong thôn Đông Bun, trong đó có 3 đảng viên, một người là trưởng thôn kiêm công an viên, một thôn đội trưởng.
Diễn biến của vụ việc sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Thưa quý vị, lợi dụng việc cho nhận con nuôi, thời gian qua tại một số địa phương, công an các đơn vị đã phát hiện, đấu tranh làm rõ nhiều đối tượng tham gia vào các đường dây mua bán trẻ em.
Trong đó có cả trẻ sơ sinh chỉ mới vài ngày tuổi. Với thủ đoạn hoạt động tinh vi, chủ yếu là đưa nạn nhân bán sang các nước thứ ba, lực lượng công an gặp nhiều khó khăn trong công tác điều tra, xác minh, làm rõ và giải cứu các nạn nhân.
Mạng xã hội Zalo hay là Facebook bây giờ đã trở thành một kênh để các đối tượng có thể tiếp cận và tìm kiếm nạn nhân, trong đó chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Thậm chí nạn nhân cũng không biết rõ về địa chỉ cũng như là lai lịch của các đối tượng. Việc này cũng gây ra rất nhiều khó khăn.

trong đó có cả trẻ sơ sinh chỉ mới vài ngày tuổi với thủ đoạn hoạt động tinh vi chủ yếu là phụ nữ và trẻ em

Rụ rỗ những người mang thai ngoài ý muốn, không có điều kiện nuôi dưỡng thông qua mạng xã hội, Facebook, các hội nhóm, đề nghị cho nhận con nuôi, sau đó bán sang nước thứ ba để kiếm lời.
Dưới hình thức cho nhận con nuôi, các đối tượng và người mang thai ngoài ý muốn, người thân của họ tiếp xúc với nhau bí mật, chủ động cam kết với nhau, nhưng hồ sơ giấy tờ giao nhận không thể hiện việc mua bán.
Cũng theo đại diện Cục Cảnh sát Hình sự, nhiều vụ việc đối tượng cũng là người dân tộc thiểu số nên dễ tạo lòng tin và tiếp cận các nạn nhân.
Với thủ đoạn này, đối tượng Mong Thị Oanh, sinh năm 1987, trú tại xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, Nghệ An, đã lừa các phụ nữ có bầu ở cùng bản sang Trung Quốc sinh con để bán.
Trước đó vào ngày 12 tháng 6, Công an tỉnh Vĩnh Phúc lập biên bản về hành vi vòi tiền của đoàn thanh tra Bộ Xây dựng khi làm việc tại huyện Vĩnh Tường.
Đoàn thanh tra Bộ Xây dựng gồm 5 người do bà Nguyễn Thị Kim Anh, Phó trưởng phòng phòng chống tham nhũng thuộc Thanh tra Bộ Xây dựng làm trưởng đoàn về làm việc tại huyện Vĩnh Tường từ giữa tháng.
Ngày 18 tháng 6, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị đã phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, tạm giam với bà Nguyễn Thị Kim Anh, trưởng đoàn thanh tra, cùng hai thành viên là ông Đặng Hải Anh và bà Nguyễn Thùy Linh về tội nhận hối lộ.
Cục Phát thanh, Truyền hình và Thông tin Điện tử, Bộ Thông tin và Truyền thông vừa cho biết, qua rà soát đã tiếp tục phát hiện có 40 nhãn hàng mới vẫn đang quảng cáo trong các clip phản động trên YouTube. Cục đã có văn bản gửi tới các nhãn hàng, thương hiệu này và yêu cầu có văn bản.
Trả lời trước ngày 27 tháng 6 năm 2019. Theo đó, một số nhãn hàng mới phát hiện đáng chú ý như là tập đoàn FLC, Trường Đại học Quốc tế Sài Gòn, Trường Đại học Thương mại, Đại học Quốc gia Hà Nội, Thời trang Maybe, Công ty Cổ phần Lữ hành Việt, Tập đoàn KTG, Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử cho biết đã gửi văn bản yêu cầu 40 nhãn hàng này dừng ngay quảng cáo trong các clip phản động chống phá nhà nước trên YouTube, đồng thời sẽ phối hợp với lực lượng an ninh và
Quan chức năng xử lý nghiêm các trường hợp đã được cảnh báo nhưng vẫn cố tình vi phạm. Trước đó, 20 nhãn hàng có quảng cáo trên các clip YouTube phản động đã được Cục Phát thanh Truyền hình và Thông tin Điện tử có văn bản yêu cầu dừng quảng cáo và cho đến nay đã có 15 công ty, nhãn hàng gửi giải trình xác nhận đã ngay lập tức dừng quảng cáo trên YouTube và yêu cầu YouTube rà soát không để tình trạng hiển thị các quảng cáo trên các clip phản động.